Liên quan đến tình hình chiến sự tại Ukraine, hơn 200.000 người sẽ phải rời khỏi nhà ở khu vực Donetsk do chính quyền Ukraine kiểm soát.
Sau khi chính phủ nước này ra lệnh người dân sơ tán bắt buộc.
Đây cũng là khu vực mà Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng tuyên bố chủ quyền và bị Kiev bác bỏ.
Chính quyền Kiev đã giải thích quyết định rằng chính quyền sẽ không thể đảm bảo cung cấp hệ thống sưởi cho cư dân trong khu vực này trong những tháng lạnh giá.
Phó Thủ tướng Ukraine nhấn mạnh, việc sơ tán các hộ gia đình là nghĩa vụ của mọi thành viên trưởng thành trong gia đình.
Quan chức trên cũng cho biết cuộc sơ tán bắt buộc được cho phép theo luật pháp Ukraine và nói rằng những người từ chối rời đi sẽ phải ký một văn bản.
Xác nhận rằng họ hiểu hậu quả quyết định của mình và hoàn toàn chịu trách nhiệm về nó.
Trong một diễn biến liên quan, hôm 29 tháng 7, các lực lượng Ukraine được cho là đã pháo kích trúng một trung tâm giam giữ.
Các tù binh người Ukraine ở Elenovka, Donetsk.
Khiến 50 người chết, 73 người bị trọng thương.
Bộ Quốc phòng Nga sau đó đã lên tiếng quy trách nhiệm cho chính quyền của Tổng thống Ukraine Zelensky về vụ pháo kích gây nhiều thương vong này.
Bộ này cho hay lúc xảy ra vụ tấn công có 193 tù binh tại cơ sở.